Thưa quý vị, sáng nay ngày 10 tháng 6, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Tập đoàn Công nghiệp Tàu thủy Việt Nam Vinashin.
Bốn bị cáo trong vụ án này gồm Nguyễn Ngọc Sự, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Vinasin.
Trần Đức Chính, nguyên kế toán trưởng kiêm trưởng ban tài chính Vinasin.
Trương Văn Tuyến, nguyên tổng giám đốc Vinasin.
Phạm Thanh Sơn, nguyên Phó Tổng Giám đốc Vinasin.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, năm 2010, Vinasin được nhận 2.200 tỷ đồng từ Tập đoàn Dầu khí để tái cơ cấu Tập đoàn Vinasin.
Và 4.190 tỷ đồng của chính phủ cấp tạm ứng vốn phục vụ sản xuất kinh doanh cho Vinasin.
Khi đó mặc dù không được Thủ tướng Chính phủ cho phép nhưng Nguyễn Ngọc Dự, Trương Văn Tuyển, Phạm Thanh Sơn và Trần Đức Chính.
Đã lợi dụng chức vụ quyền hạn trong việc quản lý số tiền trên, bàn bạc thống nhất chủ trương quyết định việc gửi tiền có kỳ hạn vào Ocean Bank.
Nhằm chiếm đoạt số tiền do Ocean Bank chi ngoài lãi suất tiền gửi theo hợp đồng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Lai Châu cho biết, đơn vị đã phối hợp với Công an huyện Mường Tè.
Phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ ba đối tượng, thu giữ gần 5 kg nhựa thuốc phiện.
Vào khoảng 19 h ngày tám tháng 6, tại km 253 quốc lộ 4H thuộc địa phận xã Nậm Khao, huyện Mường Tè.
Tổ công tác bắt quả tăng Giàng A Và, 33 tuổi, trú tại bản Tà Tổng, xã Tà Tổng, huyện Mường Tè khi đang trên đường mang ma túy đi tiêu thụ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ một ba lô bên trong có chứa hai bọc chất nhựa dẻo màu đen nghi là thuốc phiện với trọng lượng 5 kg.
Mở rộng điều tra, cơ quan chức năng bắt khẩn cấp hai đối tượng Sùng An Nính, 51 tuổi và Hạng A Vư, 29 tuổi.
Cùng chú tại huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Các đối tượng khai nhận số nhựa màu đen trên là thuốc phiện mua của một người đàn ông không biết tên với số tiền 50 triệu đồng.
Dự kiến đem về bán cho một người đàn ông tên Long không rõ địa chỉ với số tiền 30 triệu một kg.
Trong lúc đang mang đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại Vĩnh Phúc, 8 đối tượng gồm 5 nam, 3 nữ đang tổ chức sử dụng ma túy trái phép tại quán karaoke 91 thuộc phường Hội Hợp, thành phố Vĩnh Yên thì bị lực lượng chức năng ập vào bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ là một túi bên trong chứa tinh thể dạng đá, một viên nén màu xanh, một đĩa xứ. Qua đấu tranh.
Ban đầu các đối tượng khai nhận được Nguyễn Văn Tuấn sinh năm 1992 ở phường Hội Hợp, thành phố Vĩnh Yên mời đến quán karaoke để giao lưu. Tuấn đã chuẩn bị sẵn ma túy và mang đến.

Hà Nội vừa tiến hành bắt giữ hai đối tượng Phạm Văn Hiền sinh năm 1990 và Đỗ Văn Tuấn sinh năm 1991 đều trú tại huyện Phúc Thọ, Hà Nội về hành vi nêu trên.
Điều đáng nói là cả hai đối tượng này đều đã có tiền án về liên quan đến ma túy.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng Phạm Văn Hiền và Đỗ Văn Tuấn đã khai nhận do nghiện ma túy nhưng không có tiền tiêu xài nên đã rủ nhau đi cướp tài sản của những người đi đường.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã làm rõ hai đối tượng này gây ra 9 vụ cướp giật tài sản.
Trên địa bàn quận Nam Từ Liêm và các quận lân cận.
Các đối tượng nhắm vào những người phụ nữ đi đường một mình trên đường vắng hoặc người đi đường vào ban đêm.
Chúng luôn tìm mọi sơ hở của người tham gia giao thông để ra tay trộm cắp, cướp giật tài sản.
Việc lực lượng công an quận Nam Từ Liêm đấu tranh triệt phá và làm rõ phương thức thủ đoạn của các đối tượng.
Chính là những khuyến cáo đến người dân cần phải nâng cao cảnh giác và có ý thức bảo vệ tài sản của mình.
Trong khi đó tại Nam Định, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nam Định cũng vừa bắt giữ.
Đối tượng Phạm Anh Vũ sinh năm 1987, trú tại số 3 Nguyễn Thiện Thuật, phường Phan Đình Phùng, thành phố Nam Định.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Sau khi đột nhập vào số nhà 34 trên 417 Trần Hưng Đạo, phường Bà Triệu, thành phố Nam Định.
Trộm được 5 chiếc máy tính laptop và một điện thoại di động.
Trên đường đi tiêu thụ số tài sản vừa trộm thì Vũ bị các trinh sát của đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nam Định.
Phát hiện bắt giữ cùng toàn bộ tăng vật.
Được biết, Phạm Anh Vũ là đối tượng từng có 5 tiền án, 2 tiền sự về hành vi trộm cắp tài sản.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do không có công an việc làm lại là đối tượng nghiện chất ma túy.
Hàng ngày Vũ đi lang thang trong khu vực thành phố Nam Định.
Thấy người dân có sơ hở là thực hiện hành vi phạm tội của mình.
Tại tỉnh Bình Định, công an thành phố Quy Nhơn cũng vừa làm rõ hai đối tượng chuyên trộm cắp tài sản.
Bằng thủ đoạn chen lấn giàn cảnh móc túi ở những nơi đông người.
Nhất là tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Các đối tượng hoạt động chuyên nghiệp, phối hợp ăn ý với nhau khiến cho nạn nhân không kịp trở tay.
Từ cuối tháng 4 đến giữa tháng 5 năm.
Địa bàn thành phố Quy Nhơn liên tục xảy ra các vụ mất trộm với thủ đoạn móc túi tại nơi đông người.
Nhất là tại các phòng khám đa khoa.
Trong số đó, riêng vụ trộm xảy ra vào sáng ngày 21 tháng 5.
Tại phòng khám 38 Lê Lợi.
Nạn nhân bị kẻ gian móc túi lấy trộm số tiền gần 6 triệu đồng.
Khu vực này có bố trí bảo vệ làm nhiệm vụ.
Xong do số lượng bệnh nhân quá đông chen chúc nhau làm thủ tục.
Nên đối tượng đã dễ dàng trà trộn và gây án.
Ngay khi nhận được tin báo của người bị hại.
Công an phường Lê Lợi, thành phố Quy Nhơn đã phối hợp với phòng khám 38.
Để kiểm tra lại toàn bộ camera quan sát bố trí ở nơi nghi vấn xảy ra việc mất trộm.
Sau khi tiếp nhận qua tin báo thì công an phường khẩn trương ghi lời khai.
Và đồng thời là cử một cái tổ xuống ngay hiện trường.
Qua khảo sát cái phòng khám 38 Lê Lợi thì nó có camera.
Từ đó công an phường đã chiết xuất cái camera.
Phát hiện được cái đối tượng là lợi dụng cái lúc bà mua thuốc.
Cho nên đã móc túi.
Sau đó đi ra ngoài, biến khỏi hiện trường.
Hai đối tượng là Đoàn Thị Hồng sinh năm 1971.
Và Mã Thị Phượng sinh năm 1973.
Cùng chú tại thành phố Quy Nhơn.
Qua đấu tranh, Hồng và Phượng khai nhận đã dùng thủ đoạn trà trộn vào phòng khám 38 Lê Lợi.
Lợi dụng nơi đông người, giàn cảnh che chắn.
Rồi móc chiếc ví trong túi sách của bà Đoàn Thị Huệ.
Sinh năm 1962, trú tại huyện Tây Sơn của tỉnh Bình Định.
Bên trong có 5,7 triệu đồng.
Em hẹn chị Hồng đi làm, đi móc túi.
Tới 38 Lê Lợi đông người vô làm, móc túi.
Dạ thì chị Hồng chị móc.
Em đứng đứng.
từ quần quen lại đi á
Vòng vòng vòng vòng quay lại vậy á, rồi xong rồi mẹ Phượng ta thấy cái bè đó.
Thì nó bóp rồi nó kêu là thấy có tiền.
Họ có tiền mà chị mới nói có không.
Là đều có.
Xong rồi chị kêu có không?
Là bắt đầu vô là hai người gặp vô.
Là bắt đầu chị thực hiện, chị móc.
Mẹ chị Phượng chi lại, chị thực hiện.
Dạ chị kéo sẹt đi ra.
Bắt đầu tính tiền này tiền nọ.
Là chia ra một người 2,7 triệu.
Ngoài vụ trộm tại phòng khám 38 Lê Lợi, thành phố Quy Nhơn.
Hai đối tượng Hồng và Phượng còn khai nhận.
Thực hiện hàng loạt vụ trộm khác.
Ở các phòng khám đa khoa.
Những nơi đông người ở thành phố Quy Nhơn.
Trong thời gian vừa qua.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Với hành vi tổ chức môi giới.
Cho người khác xuất cảnh trái phép.
Hai bị cáo Vàng Mí Lầu và Vàng Mí Lý.
Hai là hai anh em ruột.
Cùng chú tại huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Vừa bị tuyên mức án lần lượt là 6 năm.
Và 5 năm tù giam.
Tham gia đường dây này còn có chị vợ của Lý.
Là Sùng Thị Dâu hiện đang sinh sống bên Trung Quốc.
Theo cáo trạng ngày bốn tháng 3 năm 2018.
Hai anh em Lầu và Lý.
Đưa một nhóm 10 người.
Cùng chú tại huyện Bảo Lâm.
Đi Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Rồi đi xe khách đến biên giới Trung Quốc gặp dâu.
Các nạn nhân được dâu đưa đi.
Vượt biên trái phép sang Trung Quốc.
Và cho tạm ứng tiền mỗi người từ 1.000 nhân dân tệ.
Đến 3 nhân dân tệ.
Số tiền này họ đưa cho Lý.
Cầm về đưa cho gia đình.
Một tuần sau, các đối tượng tiếp tục đưa 6 người.
Ở huyện Bảo Lâm đến Hà Giang.
Rồi vượt biên trái phép sang Trung Quốc.
Một thời gian các nạn nhân người thì bỏ trốn.
Một số người xin phép về do công việc nặng nhọc vất vả.
Còn một số thì làm thuê được khoảng 3 tháng.
Thì về không được trả lại tiền công.
Tại phiên tòa, hai bị cáo đã khai nhận.
Toàn bộ hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo.
Vàng Mí Lầu mức án 6 năm tù.
Vàng Mỹ Lý 5 năm tù.
Lợi dụng sự quen biết hoặc chủ động làm quen.
Với nhân viên phục vụ trong các nhà hàng.
Khách sạn, quán karaoke.
Sau đó hứa hẹn.
Điều kiện làm việc tốt với thu nhập cao.
Nhiều phụ nữ đã nhẹ dạ.
Đã sập bẫy bị các đối tượng lừa gạt.
Bán sang Trung Quốc.
Vụ việc ba nhân viên phục vụ tại quán karaoke.
Trên địa bàn huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Bị chính nhân viên làm cùng lừa bán sang Trung Quốc.
Là một ví dụ.
Ngày 26 tháng 5.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Phú Thọ.
Tiếp nhận đơn trình báo của một nạn nhân.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Trú tại huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Về việc cùng hai người phụ nữ khác.
Bị đối tượng Trương Thị Hiền.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi tám
Và Phan Văn Lượng.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
Đều ở huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Rụ rỗ lừa bán sang Trung Quốc.
Tiếp nhận trình báo của bị hại.
Tiến hành điều tra, cơ quan công an xác định.
Trương Thị Hiền và Phan Văn Lượng.
Có quen một người phụ nữ Việt Nam tên là Hạnh.
Hiện đang sinh sống và làm ăn tại tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Biết người phụ nữ này đang có nhu cầu mua phụ nữ Việt Nam.
Để đưa sang Trung Quốc bán cho các động mại dâm.
Lượng đã cùng Hiền tiếp cận làm quen.
Với số nhân viên nữ phục vụ.
Trong các nhà hàng khách sạn, quán karaoke.
Để rụ rỗ đưa sang Trung Quốc bán lấy tiền.
Sau khi rụ rỗ được ba nạn nhân.
Ngày 6 tháng 11 năm 2018.
Trương Thị Hiền cùng Phan Văn Lượng.
Đã đưa ba người phụ nữ.
Vượt biên sang Trung Quốc qua cửa khẩu Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Để bán cho Hạnh với giá 1 vạn nhân dân tệ.
Đi sang đấy thì hóa ra là không phải chị đưa đi làm.
Mà chị sang đấy chị bán cho bọn em.
Là cái chị tên là chị Hạnh ấy.
Là hai người bán luôn cho bọn em.
Ở bên đấy.
Chứ không phải là đưa bọn em đi làm.
Thì bà Hạnh mới.
Nhiều lần bảo em là.
Đi đến nhà nọ nhà kia em không đi.
Em cứ đòi về Việt Nam.
Thế xong rồi người ta không làm cách nào nữa.
Thì người ta lại dẫn người Trung Quốc.
Ba người Trung Quốc đến tại nhà chị Hạnh.
Để xem mặt em.
Xong rồi mọi người thỏa thuận giá cả như nào.
Em không biết.
Thế xong ép em là phải đi lấy người như thế.
Thì trong cái lúc sơ hở.
Là em biết được như thế là em bỏ trốn.
Thời gian.
Gần đây, trên địa bàn cả nước.
Xảy ra không ít vụ việc các đối tượng buôn người.
Tìm cách dụ dỗ lừa gạt để đưa phụ nữ Việt Nam.
Sang Trung Quốc bán cho những người đàn ông.
Có nhu cầu tuyển vợ hoặc bán vào các động mại dâm.
Nạn nhân của các vụ việc trên.
Phần đông là những phụ nữ trẻ.
Ở các địa bàn vùng sâu, vùng xa.
Đang có nhu cầu tìm việc làm.
Hoặc những phụ nữ làm nhân viên phục vụ.
Trong các nhà hàng, khách sạn, quán karaoke.
Để mọi người tin tưởng, các đối tượng thường đưa ra.
Mức thu nhập cao, công việc nhàn hạ.
Và thời gian làm việc ngắn.
Sau khi đưa được nạn nhân qua biên giới.
Các đối tượng mua bán người thường đánh đập, khống chế.
Ép buộc nạn nhân phải làm theo sự sắp xếp của chúng.
Không dám tố cáo với chính quyền sở tại. Thông qua cái việc này con tranh thì đề nghị là bà con lưu ý là việc
Đưa đi chủ yếu là để mục đích là làm gái bán dâm hoặc là cho những người chứ còn không có việc là nhàn hạ được lương cao. Để ngăn chặn tình trạng lừa bán phụ nữ sang Trung Quốc.
Đòi hỏi chính quyền địa phương cần làm tốt công tác tuyên truyền vận động.
Tạo công ăn việc làm cho người dân trong những lúc nông nhàn.
Bên cạnh đó, các gia đình cần thường xuyên giữ mối liên lạc với con em mình.
Khi đi làm ăn xa.
trong trường hợp đột ngột vận động vận động vận động
Hoặc có các biểu hiện nghi vấn bị bắt cóc hoặc bị lừa bán qua bên kia biên giới.
Cần báo ngay cho cơ quan chức năng để có biện pháp xử lý.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Phòng Cảnh sát quản lý trại giam Công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
đối tượng dương văn dạng sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Hộ khẩu thường trú tại ấp Hòa Long 3, thị trấn An Châu, huyện Châu Thành, tỉnh Khánh Hòa.
Về tội trộm cắp tài sản.
Còn về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Phòng Cảnh sát quản lý trại giam Công an tỉnh Khánh Hòa.
Cũng đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Lương Tuấn Lê sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại 31 Trương Hán Siêu, phường Phước Long, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Và đối tượng Lê Đình Nghị sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại 199 Phương Sài, phường Phương Sơn, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.